Ngày 8 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị triển khai luật an ninh mạng 2000.
Cho đội ngũ cán bộ, công chức và các sở ban ngành đoàn thể các huyện, thành phố.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Anh Tuấn.
Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Truyền đạt các nội dung cơ bản của luật an ninh mạng năm 2018.
Như bảo vệ an ninh mạng đối với hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Phòng ngừa xử lý hành vi xâm phạm an ninh mạng.
Triển khai hoạt động bảo vệ an ninh mạng và quy định trách nhiệm của cơ quan, tổ chức cá nhân.
Luật an ninh mạng có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Là cơ sở pháp lý quan trọng để bảo đảm không gian mạng quốc gia được hoạt động lành mạnh.
Trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Xây dựng và bảo vệ an ninh mạng đối với hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.